Đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã đi thị sát công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Trên địa bàn thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Qua thị sát và nghe báo cáo của lãnh đạo Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Và đồn biên phòng cửa khẩu Móng Cái, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nêu rõ.
Cửa khẩu quốc tế Móng Cái là cửa ngõ giao thương quan trọng về lĩnh vực thương mại, du lịch.
Đối với tỉnh Quảng Ninh và khu tự trị dân tộc Choang, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc nói riêng.
Và hai nước Việt Nam Trung Quốc nói chung, với tinh thần chủ động, quyết liệt trong triển khai.
Thực hiện các giải pháp thu ngân sách nhà nước và công tác đấu tranh chống buôn lậu.
Gian lận thương mại, hàng giả và ma túy.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Hải quan Móng Cái đã phát hiện bắt giữ 13 vụ trị giá 564,2 triệu đồng.